Tại cuộc họp chiều nay với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý thực hiện việc cách ly xã hội.
Đối với nhóm các tỉnh có nguy cơ cao, bao gồm 12 tỉnh thành phố.
Hai tỉnh thành này sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm tất cả các nội dung chỉ thị 16.
Đến hết ngày 22 tháng 4 năm 2020 hoặc có thể đến ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Tùy tình hình cụ thể của việc lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Và nếu có tình trạng lây nhiễm xảy ra trong khoảng thời gian này.
Thì việc thực hiện cách ly xã hội sẽ tiếp tục kéo dài thêm.
Ban chỉ đạo sẽ đánh giá và báo cáo đề xuất Thủ tướng quyết định.
Mặc dù Việt Nam đã đạt được những thành tích nhất định trong phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng trên thế giới, dịch bệnh vẫn tiếp tục hoành hành rất mạnh.
Số người nhiễm bệnh và tử vong vẫn tăng cao hàng ngày.
Trong nước vẫn tiềm ẩn những nguy cơ lây nhiễm trong xã hội, có thể trở thành những ổ dịch mới.
làm bùng phát dịch. Do vậy, Thủ tướng yêu cầu không được lơi lỏng chủ quan, mất cảnh giác.
Chiến lược phòng chống dịch hiệu quả và bền vững phải dựa trên cơ sở.
Duy trì được sự liên tục của hoạt động kinh tế ở mức độ nhất định.
Khơi thông huyết mạch kinh tế, chuẩn bị khởi động lại nền kinh tế.
Trên cơ sở chống dịch thành công, ngăn ngừa dịch thành công.
Tại hội nghị hôm nay, chúng ta cũng kiên định các chiến lược đề ra là.
Ngăn chặn, phát hiện nhanh, cách ly, khoanh vùng, dập dịch triệt để.
Hiệu quả với mục tiêu bao trùm là kiềm chế, kiểm soát tốc độ lây nhiễm ở mức thấp nhất.
Hạn chế tối đa các trường hợp tử vong, đồng thời giảm thiểu tác động với kinh tế xã hội.
Do đại dịch gây ra và chuẩn bị sẵn sàng cho các tình huống dịch lan rộng.
Theo từng giấc mức độ mà chúng ta đã có phương án sẵn sàng.
Đồng ý với kiến nghị của ban chỉ đạo về việc phân loại nguy cơ dịch bệnh.
Giữa các địa phương dựa trên một số tiêu chí.
Như các phân tích dịch tễ học về tình hình dịch bệnh, khả năng ứng phó.
Các đặc điểm về dân số, giao thông, có nhiều người nước ngoài đến và có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thủ tướng đồng ý chia làm ba nhóm các tỉnh thành có nguy cơ cao.
Nhóm có nguy cơ và nhóm có nguy cơ thấp. Các nhóm này sẽ không phải là bất biến.
Nhóm có nguy cơ cao gồm 12 địa phương: Bắc Ninh, Bình Thuận, Đà Nẵng, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa.
Lào Cai, Ninh Bình, Quảng Nam, Quảng Ninh, Tây Ninh, Hà Tĩnh.
Đặc biệt là hai đô thị lớn trung tâm của nước ta là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
10 tỉnh thành phố trên và hai đô thị trung tâm sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 đến ngày 22 tháng 4.
Hoặc 30 tháng 4 tùy tình hình cụ thể của việc.
Lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng. Và tất nhiên, 12 địa phương trên có thể kéo dài hơn nữa nếu như.
Cái tình trạng có lây nhiễm. Và tôi xin nói lại, cũng có thể một số tỉnh trong phiên họp đến.
Bổ sung vào nhóm trên nếu như có tình trạng lây nhiễm chưa phát hiện, chưa khoanh lại.
Thủ tướng chỉ đạo tiếp tục kéo dài chính sách kiểm soát xuất nhập cảnh như hiện nay cho đến 30 tháng 4, xem xét giải.
Cho những người Việt Nam ở nước ngoài có yêu cầu cấp thiết và hoàn cảnh khó khăn đặc biệt về nước.
Duy trì cách ly tập trung bắt buộc đối với người từ nước ngoài vào Việt Nam, tiếp tục đẩy mạnh các.
Hoạt động trực tuyến, học trực tuyến, thanh toán trực tuyến, khuyến khích cán bộ làm việc tại nhà.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan báo chí truyền thông cần tiếp tục phổ biến, hướng dẫn người dân những.
Kiến thức và kỹ năng tự bảo vệ mình và gia đình mình, phản ánh đầy đủ bức tranh của toàn bộ cuộc.
Sống, tránh đưa tin gây tâm lý chủ quan trong nhân dân, vì phía trước chúng ta còn nhiều gian nan.
Kể cả chống dịch và phát triển kinh tế xã hội. Thủ tướng yêu cầu thực hiện ngay gói an sinh xã.
Hội với tinh thần cứu trợ như cứu hỏa, không thể để chậm trễ hơn vì người lao động đang rất khó khăn.
Không vì thủ tục mà kéo dài việc hỗ trợ.